Bàn trong những trận đấu quan trọng. Tuy nhiên, ngôi sao người Argentina đang thiếu người chia lửa và nếu hàng thủ Sevilla bắt chặt Messi,
Sức mạnh của Barcelona sẽ giảm đi đáng kể.
Chúng tôi là đội bóng duy nhất ở mùa giải này giành chiến thắng trước Sevilla tại Sanchez.
Biết Hoan và ngày mai chúng tôi sẽ cố gắng để lặp lại điều đó với một phong độ cao nhất.
Tuy nhiên, đây cũng sẽ là một nhiệm vụ rất khó khăn cho chúng tôi.
Về phía đội chủ nhà, đội bóng của huấn luyện viên Sampaoli thi đấu cực kỳ ổn định trên mọi đấu trường.
7 trận gần đây, Sevilla giành thắng lợi tới 6 trận và hòa một trận trên sân của Sporting Gijón.
Được thi đấu trên sân nhà sẽ là một lợi thế không nhỏ cho Sevilla khi 7 trận gần.
Đây nhất trên sân Sanchez Pizjuan, các học trò của Sampaoli đều khiến đối thủ phải nhận thất bại khi ra.
Về mặt lực lượng, Sevilla sẽ ra sân mà thiếu vắng Gabriel Mercado do đang nhận án treo giò.
Trong khi Tremolinas và Krohn-Dehli vắng mặt vì chấn thương.
Samir Nasri gặp vấn đề về cơ bắp, khả năng ra sân còn bỏ ngỏ. Xét về đẳng cấp,
Barcelona được đánh giá nhỉnh hơn, nhưng Sevilla lại có lợi thế sân nhà.
Và đang khao khát phục hận thất bại ở siêu cúp Tây Ban Nha. 90 phút tại Sanchez Pizjuan hứa.
Hẹn đầy khó khăn với câu lạc bộ xứ Catalan. Với sự thăng hoa trong mùa giải năm nay,
Andy Murray đã chính thức soán ngôi vị số 1 thế giới của Novak Djokovic sau khi giành vé.
Vào trận chung kết Paris Masters 2016. Ngày hôm qua, với việc tay vợt Milos Raonic.
Bất ngờ tuyên bố không thể tham dự trận bán kết Paris Masters vì chấn thương.
Tay vợt người Vương quốc Anh là Andy Murray đã giành quyền vào chơi trận chung kết mà.
Không tốn một giọt mồ hôi nào. Không những thế, đương kim vô địch Wimbledon 2016 còn vượt.
Qua Novak Djokovic để chiếm luôn vị trí số 1 thế giới trên bảng xếp hạng của ATP.
Sau khi bị loại ở tứ kết bởi hạt giống số 9 Marin Cilic, số điểm của Nole trên bảng xếp.
Hạng chỉ còn 10.780 điểm. Trong khi đó, sau khi vượt qua vòng bán kết, số điểm của Murray.
Đang là 10.785 điểm. Như vậy, Murray đã trở thành tay vợt thứ 27 đứng đầu bảng xếp hạng ATP kể.
Từ khi hệ thống tính điểm được áp dụng ở quần vợt vào năm 1900.
Qua đó chấm dứt quãng thời gian thống trị làng quần vợt nam của Novak Djokovic kể từ tháng 7 năm 2000.
Đến nay. Có đôi chút lo lắng trước mỗi trận đấu, nhưng khi đã bước ra sân, cảm giác đó không.
Còn tồn tại. Tôi chỉ còn thấy bầu không khí tuyệt vời. Nếu tôi không giành ngôi số 1 thế giới năm
Này, tôi sẽ nỗ lực làm điều đó vào năm tới. Tôi đang trải qua giai đoạn tuyệt vời của sự nghiệp.
Và tôi sẽ cố gắng kết thúc tuần này theo cách tốt nhất có thể.
Trận chung kết Paris Masters giữa Andy Murray và John.
Isner sẽ diễn ra vào lúc 21 giờ tối ngày hôm nay mùng 6 tháng 11. Những thông tin vừa rồi đã khép lại bản tin thể thao tối.